Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị lấy ý kiến các hội đồng tư vấn của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đối với các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tham dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Tiểu ban Thường trực.
Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu đã đề xuất góp ý những nội dung liên quan đến vấn đề văn hóa.
Trong đó chú trọng việc đặt sự phát triển của con người lên hàng đầu, nâng cao chất lượng giáo dục.
Đào tạo, hoàn thiện cụ thể hóa và đồng bộ thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, cần đi sâu vào nguồn gốc, chống chủ nghĩa quan liêu.
Kiên quyết xử lý triệt để những vụ án lớn để khẳng định và củng cố niềm tin của nhân dân.
Các đại biểu cũng đánh giá cao thành công của dự thảo báo cáo chính trị tại Đại hội 13 của Đảng.
Đồng thời khẳng định các dự thảo văn kiện đã tổng kết đánh giá thực tiễn, thể hiện mong muốn và nguyện vọng của nhân dân.
Tạo sự thống nhất cao về nhận thức, hành động và ý chí quyết tâm trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.